Để cùng chung tay phòng chống dịch bệnh COVID-19 theo lời kêu gọi của Thủ tướng Chính phủ và hưởng ứng tháng thanh niên.
Với những cách làm khác nhau, mỗi người mỗi việc, những đoàn viên thanh niên toàn tỉnh Quảng Nam đã phát huy vai trò sung kích.
Tổ chức nhiều hoạt động thiết thực nhằm góp phần giúp cho người dân địa phương phòng chống dịch bệnh.
Hưởng ứng lời kêu gọi của tỉnh đoàn Quảng Nam, các tổng phụ trách của Hội đồng đội thành phố Tam Kỳ đã tổ chức quyên góp.
Và phát miễn phí hơn 3.000 chiếc khẩu trang cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn, khuyết tật ở các trung tâm bảo hộ trẻ em.
và những người già neo đơn trên địa bàn thành phố.
Bên cạnh đó, huyện đoàn Núi Thành và huyện đoàn Quế Sơn tổ chức chương trình đổi rác thải nhựa lấy sản phẩm phòng chống COVID-19.
Động hiến được hơn 800 đơn vị máu để cung cấp cho các bệnh viện. Mặt khác, với chương trình Ngày Chủ nhật xanh, có gần 6.000 đoàn viên thanh niên, người dân của tỉnh tham gia, qua đó đã phát miễn phí hơn 12.000 khẩu trang, 2.500 chai nước rửa tay sát khuẩn, góp phần giúp người dân phòng chống dịch COVID-19.